Trong những ngày tháng 7, muôn triệu trái tim yêu chuộng hòa bình lại hướng về ngã ba Đồng Lộc.
Thuộc địa bàn xã Đồng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, để bày tỏ tấm lòng tri ân.
Với sự hy sinh cao cả của 10 nữ thanh niên xung phong tại chiến trường Đồng Lộc.
Năm trước, đúng vào ngày 24 tháng 7 năm 1968, tại trận địa Đồng Lộc.
Cô gái thanh niên xung phong Hà Tĩnh, tuổi vừa 18 đôi mươi đã hy sinh anh dũng.
Tại ngã ba Đồng Lộc trong khi làm nhiệm vụ đảm bảo cho huyết mạch giao thông thông suốt.
Chiến tranh đã đi qua, tọa độ lửa bom cày đạn sới năm xưa giờ đây là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Bảo tàng khổng lồ của lực lượng thanh niên sung phong và là một địa chỉ đỏ.
Trong giáo dục truyền thống cách mạng, tinh thần yêu nước cho thế hệ trẻ.
Hòa trong dòng người dài như bất tận đến thắp hương, tưởng niệm các liệt sĩ.
Và 10 nữ thanh niên xung phong tại ngã ba Đồng Lộc.
Có rất nhiều cựu chiến binh, những người đã vào sinh ra tử trên khắp các chiến trường.
Trong hành trình về thăm lại chiến trường xưa, ngã ba Đồng Lộc là điểm đến không thể thiếu.
Đối với họ, để nhắc nhở về một quá khứ đau thương nhưng rất đỗi tự hào. Về đây rất cảm xúc và muốn nhắn nhủ cho các thế.
Các cháu hãy phát huy truyền thống cách mạng của cha ông và xứng đáng là cháu ngoan Bác Hồ cũng như thanh niên thời đại ngày nay. Và mong rằng các cháu sẽ noi gương cha anh để xây dựng Tổ quốc ta ngày càng đàng hoàng và tươi đẹp hơn nữa. Các đoàn du khách đến viếng thăm khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc.
Chủ yếu là các cựu chiến binh, các bạn đoàn viên thanh niên, học sinh từ khắp mọi miền cả nước.
Bên cạnh đó còn có các đoàn khách quốc tế, chủ yếu đến từ Lào, Thái Lan.
Họ đến đây để thắp nén hương thơm, bày tỏ tấm lòng tri ân, ngưỡng mộ đối với sự hy sinh cao cả.
Của các anh hùng liệt sĩ đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sau đợt này chúng tôi sẽ ໃນການປະກອບສ່ວນນີ້ໄດ້ເຮັດ ປະເທດຫວຽດນາມສາມາດ tuyên truyền cho thanh niên của tôi về cái truyền thống đấu tranh.
Cũng như cái tấm gương anh dũng tự hào của Việt Nam để cho thành là chúng ta biết được.
ເໜືອກວ່າ ແລະ ໄດ້ຮັບໄຊຊະນະ ສາມາດປົດປ່ອຍ để tăng cường cái mối quan hệ hợp tác đặc biệt giữa hai nước Việt Lào cho thế hệ mai sau.
Để phục vụ tốt nhất cho các tầng lớp nhân dân và du khách thập phương về với ngã ba Đồng Lộc.
Từ đầu tháng 7, Ban Quản lý khu di tích lịch sử Thanh niên Xung phong ngã ba Đồng Lộc đã huy động 100% lực lượng.
Làm việc liên tục, không có ngày nghỉ. Khuôn viên khu di tích cũng được chỉnh trang sạch đẹp hơn.
Băng rôn khẩu hiệu tuyên truyền được trang trí khắp các tuyến đường.
Công tác an ninh trật tự, bảo vệ môi trường, phòng cháy chữa cháy được đảm bảo tốt. Cũng như thông lệ hàng năm thì cái dịp.
Về với ngã ba Đồng Lộc rất là đông nhân cái tháng 7, tháng tri ân, cán bộ công nhân viên quan quản lý khu di tích ngã ba Đồng Lộc là huy động tối đa quân số 100%, đảm bảo để là làm tốt công tác đón tiếp hướng dẫn cho du khách về tham quan dâng hương tại ngã ba Đồng Lộc. Với truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Trong những năm gần đây.
Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương cùng tấm lòng hảo tâm, đóng góp của các đơn vị, tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước.
Đồng Lộc đã được quy hoạch xây dựng ngày một rộng rãi, quy mô hơn, xứng đáng là khu di tích lịch sử cấp quốc gia.